Một đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc qua mạng internet với số tiền cá cược hàng trăm tỷ đồng.
Vừa bị công an thành phố Đà Nẵng triệt phá ngay trước thềm World Cup 2022 sắp khai mạc.
Cầm đầu đường dây này là Đinh Văn Công Thanh, 39 tuổi.
Trú tại phường Thanh Khê Tây, quận Thanh Khê, cùng nhiều đối tượng có liên quan đã bị bắt giữ.
Từ tháng 9 năm 2022, công an thành phố phát hiện đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc này.
Với sự tham gia của nhiều đối tượng.
Sau một thời gian thu thập củng cố tài liệu chứng cứ xác lập chuyên án đấu tranh.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Đà Nẵng đã huy động hơn 40 cán bộ chiến sĩ phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Tiến hành triệt phá bắt khẩn cấp, tạm giữ hình sự năm đối tượng có liên quan.
Gồm Đinh Văn Công Thanh có vai trò chủ mưu cầm đầu và các đối tượng giúp sức đắc lực cho Thanh.
Hoặc các đầu mạng cấp dưới gồm Đinh Văn Công Long, Nguyễn Tước cùng chú tại quận Hải Châu.
Ngô Đình Đức, chú tại quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng và Nguyễn Duy Trung, chú tại thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Hai đối tượng khác đã bị bắt giữ về hành vi đánh bạc gồm Trương Công Huynh chú tại quận Hải Châu, Đoàn Sơn chú tại quận Thanh Khê.
Qua khám xét, vật chứng tạm giữ gồm 250 triệu đồng, một ô tô, hai xe máy, một máy đếm tiền, sổ sách tính tiền thắng thua cá độ.
Khoảng 7.500 trang tài liệu thể hiện lịch sử cá độ từ ngày 1 tháng 10 đến ngày 15 tháng 11 năm 2022 với số tiền gần 19 triệu đô la Mỹ, quy đổi khoảng 470 tỷ đồng.